Đây cũng là nội dung mà người dân thường xuyên được lực lượng công an tập huấn, đảm bảo sát với thực tiễn, để khi cháy xảy ra sẽ không ai bị lúng túng.
Khi có cái tổ liên gia này đã tạo cho chúng tôi có ý thức, có trách nhiệm và có những cái kỹ năng để biết và phòng cháy khi sự cố xảy ra.
Và hơn thế nữa là tổ liên gia này đã gắn kết được tình cảm, tình làng nghĩa xóm, đảm bảo cho tính chất của chúng ta là chữa cháy tại chỗ, lực lượng tại chỗ.
Và cứu người cứu nạn một cách an toàn.
Toàn dân đều tham gia, sức lan tỏa rất lớn để mà cho mọi người dân nâng cao được cái ý thức cảnh giác, phòng ngừa tai nạn cháy nổ và xử lý được kịp thời các cái sự cố tai nạn cháy nổ xảy ra để mà giảm thiểu mức thiệt hại thấp nhất về người và tài sản.
Có tới hơn 4.000 người tham gia, hội thi đã lan tỏa, trở thành ngày hội thực sự đối với người dân địa phương.
Phát huy phương châm 4 tại chỗ, công tác phòng cháy chữa cháy phải được làm tốt.
Ngay từ cơ sở. Hơn 160 tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và gần 1.600 điểm chữa cháy công cộng cũng đã được công an huyện Thủy Nguyên duy trì.
Và cũng rất nhiều vụ cháy đã được người dân chủ động xử lý ngay từ lúc ban đầu.
Đây là một cái nét rất mới trong cái chỉ đạo của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đối với các địa phương trong vấn đề tổ chức cái hội thi.
Nghiệp vụ tổ liên gia an toàn về phòng cháy chữa cháy, lan tỏa tính tự giác của bà con nhân dân.
Và cũng như là cái kỹ năng của bà con nhân dân ở tại cơ sở để khi có cái sự cháy xảy ra thì bà con biết cách chữa cháy.
Cũng như là phòng ngừa cháy nổ ở khu dân cư của mình để hạn chế thấp nhất về cái thiệt hại tài sản cũng như tính mạng của người dân trong thời gian tới.
Hội thi dành cho tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy trên toàn quốc là một cách tuyên truyền rất mới để Bộ Công an có thể huy động sự tham gia của nhân dân.
Khuyến khích người dân tự nguyện tích cực đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy để mỗi người dân cũng là một chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và an toàn cháy nổ được giữ yên từ mỗi ngôi nhà.
Sau hơn 20 năm thực hiện luật phòng cháy chữa cháy, các chủ trương chính sách và pháp luật về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã đi vào thực tiễn cuộc sống.
Công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là một bước quan trọng góp phần nâng cao ý thức của người dân, bảo vệ tính mạng sức khỏe con người, bảo.
Của nhà nước, của tổ chức và cá nhân, bảo vệ môi trường, đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Tuy nhiên, bên cạnh những thành tựu đạt được trong quá trình phát triển kinh tế xã hội của đất nước, có những thay đổi trong hệ thống pháp luật.
Nhiều vấn đề phát sinh trong thực tiễn, một số nội dung trong luật phòng cháy chữa cháy hiện hành đã bộc lộ hạn chế bất cập.
Do đó đặt ra nhu cầu cấp thiết xây dựng luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thật đồng bộ và thống nhất, phù hợp với tình hình thực tiễn.
Lo lắng, hồi hộp, vỡ òa cảm xúc, đó là tâm lý của tất cả người dân khi chứng kiến lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Giải cứu thành công bé gái 5 tuổi mắc kẹt dưới hố cọc ép bê tông tại huyện Nhơn Trạch.
Nếu mà không có bên cứu hộ cứu nạn tới kịp thời, tính mạng con tôi rất là nguy hiểm.
Cả gia đình tôi xin chân thành cảm ơn bên lực lượng phòng chống chữa cháy và bên cứu hộ cứu nạn để giúp gia đình tôi.
Cứu con tôi lên trên mặt đất thành công.
Có thể thấy, hoạt động cứu nạn cứu hộ là nhiệm vụ không thể tách rời của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên hiện nay, hoạt động cứu nạn cứu hộ chưa được quy định trong luật phòng cháy chữa cháy.
Bất cập này sẽ được khắc phục trong dự án luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Hoạt động cứu nạn cứu hộ được quy định tại Nghị định số 83 ngày 18 tháng 7 năm 27.
Nên chưa đảm bảo tính đồng bộ.
Thống nhất trong quy định của hệ thống pháp luật, chưa phù hợp với Hiến pháp năm 2013.
Và chưa đảm bảo cơ sở pháp lý để lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ.
Và qua cái khảo sát thực tiễn của nhiều nước trên thế giới như Nhật Bản, Hàn Quốc, Mỹ, Nga, Đức, Pháp và Thái Lan và Singapore, Malaysia.
Thì đều giao nhiệm vụ cứu nạn hộ cho lực lượng phòng cháy cháy chuyên trách làm nòng cốt để thực hiện cái nhiệm vụ này.
Liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy, có thể thấy thời gian vừa qua.
Tình hình cháy nổ trên cả nước diễn biến phức tạp, xảy ra nhiều sự việc đặc biệt nghiêm trọng, làm chết nhiều người.
Qua đó, công tác kiểm tra, giám sát cũng chỉ ra nhiều hạn chế bất cập, cần thiết sớm trình Quốc hội sửa luật phòng cháy chữa cháy.
Tôi cho rằng là cái việc mà tổ chức giám sát tại thực tiễn, phát hiện ra những vấn đề mà thấy nó có bất cập.
Thì chính phủ hay là các bộ mà được chính phủ giao sẽ khẩn trương tiếp thu và hoàn thiện cái quy chuẩn này.
Và qua đó thì cũng sẽ góp phần hoàn thiện hệ thống chính sách.
Pháp luật và đưa cái pháp luật vào cuộc sống.
Một số quy định đang còn chồng lấn, chưa rõ ràng, phân định chưa rạch ròi với các luật hiện hành.
Để cần phải điều chỉnh bổ sung như là quy định về công tác tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động.
Đối với cả công trình, cơ sở, phương tiện giao thông cơ giới.
Để thống nhất với cả cái quy định của pháp luật về xử lý vi phạm hành chính.
Và quy định về phòng cháy cháy trong công tác đầu tư xây dựng công trình.
Để thống nhất với cả luật xây dựng và quy định về an toàn trong sử dụng điện.
Để thống nhất với cả luật điện lực, do là cái hiện nay theo thống kê của chúng tôi.
Thì liên quan đến cái việc nguyên nhân xảy ra cháy thì nguyên nhân do điện là chiếm trên 50%.
Phát biểu tại phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh việc xây dựng và ban hành luật phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ để tăng cường các biện pháp quản lý.
Rõ trách nhiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy, đảm bảo sự đồng bộ trong các quy định của các luật liên quan. Trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân trong.
Trong luật có những cái nó chưa sát với thực tế diễn biến hiện nay. Cái thứ hai là việc tăng cường các cái biện pháp quản lý đối với các cái loại hình cơ sở sản xuất mới xuất hiện các cái tình huống nguy cơ liên quan đến phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Rồi các cái giải pháp quản lý liên quan đến cái loại hình nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Rồi việc áp dụng các tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật về phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ hiện nay là đang còn thiếu rất nhiều.
Vừa rồi là chúng ta thông qua cái luật về lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Thì cái việc sửa đổi bổ sung cái luật phòng cháy chữa cháy cũng đồng bộ liên thông.
Qua thảo luận, 100% thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội có mặt đã biểu quyết đồng ý.
Đưa luật phòng cháy chữa cháy và cứu.
Nạn cứu hộ vào chương trình để báo cáo Quốc hội cho ý kiến vào kỳ họp thứ bảy.
Thông qua tại kỳ họp thứ 8.
Chiến thắng Điện Biên Phủ gắn với những chiến công hiển hách của các thế hệ cha anh.
Đã hiến dâng tuổi thanh xuân và sinh mệnh của mình cho độc lập tự do của Tổ quốc.
Máu đào và sự.
Hy sinh của các anh hùng liệt sĩ và đồng bào đã tô thắm lá cờ cách mạng vẻ vang.
Để đất nước nở hoa độc lập, kết trái tự do.
Bảy mươi năm trôi qua, Điện Biên Phủ vẫn luôn là những ký ức hào hùng.
Nhắc nhở chúng ta về những cống hiến, hy sinh của lớp lớp cha anh đi trước.
Những ngày này, du khách đến với thủ đô Hà Nội có thể một lần chạm tay.
Và những ký ức ấy khi đến với triển lãm mang tên Điện Biên Phủ, điểm hẹn lịch sử.
Năm nay, Thiếu tướng anh hùng lực lượng vũ trang, thầy thuốc nhân dân Bùi Đại.
Đã bước sang tuổi 100.
Do điều kiện sức khỏe không cho phép ông trở lại chiến trường Điện Biên đúng dịp kỷ niệm 70 năm.
Khi dạo bước qua từng gian trưng bày tại triển lãm đặc biệt này.
Nhìn những bức ảnh đã cũ qua thời gian, ông vẫn nhận ra từng người.
Trước chiến dịch 3 tháng, ông nhận nhiệm vụ bí mật lên điều tra chiến địa.
Bố trí các trung tâm y tế xung quanh lòng chảo.
Để phục vụ các trận đánh và lập ra ban quân y tiền phương.
Trực tiếp tham gia từ đầu cho tới hết chiến dịch giải phóng Điện Biên.
Ông vẫn nhớ nhiệm vụ khi đó vô cùng khó khăn.
Chiến sĩ ta bị thương và hy sinh không ít.
Ở Điện Biên Phủ thì tôi ở cục Quân y.
Đi tham gia chiến dịch đi vòng quanh Điện Biên Phủ.
Đặt các trạm chuyển tiếp nhận thương binh.
Phân loại thương binh.
Phân loại mà.
Loại nào mà nặng nhất thì giữ lại để mổ xẻ.
Thế còn có những loại mà nhẹ thì chữa qua thì lại cho quay lại chiến trường.
Không gian của triển lãm lần lượt đưa người xem từ đường tới Điện Biên.
Đến trận quyết chiến chiến lược Điện Biên Phủ năm 1954.
Mỗi hiện vật một câu chuyện cho ta thấy những lát cắt của một thời oanh liệt.
Gan không núng, chí không mòn, quân và dân ta quyết chiến quyết thắng.
Hơn 300 tư liệu hiện vật, hình ảnh được trưng bày tại triển lãm như là cầu nối ký ức.
Khắc họa lại những khoảnh khắc lịch sử của chiến thắng Điện Biên Phủ 70 năm về trước.
Chiếc xe đạp thồ, đoạn gỗ và dây nhão, nạng trống để kéo pháo vào chiến dịch.
Tấm áo trấn thủ, chiếc mũ nan, súng trung liên, thư Bác Hồ, lá cờ quyết chiến quyết thắng.
Rồi những chiến lợi phẩm ta thu được của tướng Đờ Cát.
Mỗi tấm hình, mỗi bức ảnh, mỗi đồ vật đều là một minh họa sống động về bài học lịch sử.
Để bất kỳ ai khi đến đây đều hiểu hơn về những câu chuyện lịch sử và những gian khó của chiến tranh.
Con ấn tượng nhất là về sự đoàn kết của nhân dân để có thể ép Pháp phải ký vào Hiệp định Geneva.
Thì chúng ta đây là bàn đạp tốt nhất để mà lấy được lợi thế tại hội nghị.
Tôi muốn là đưa gia đình đến đây như là có các con để các con muốn hiểu hơn về cái ý nghĩa của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Và mình thấy là các bé rất là hào hứng và muốn hỏi tại sao ngày xưa các chú bộ đội có thể giỏi như thế.
Có thể đưa lên núi bao nhiêu trang thiết bị như thế mà để chiến thắng được thực dân Pháp.
Đam mê lịch sử thì mình cứ đến mình muốn biết thôi.
Còn đối với người trẻ thì em muốn biết là ngày xưa thì người trẻ người ta cống hiến như thế nào cho đất nước của mình.
Thì mình cũng muốn làm điều tương tự giống như bây giờ.
Những hiện vật vốn chỉ có trong sách vở.
Này đã được tái hiện tại triển lãm mang tên Điện Biên Phủ, điểm hẹn lịch sử.
Mỗi hiện vật đó không chỉ cho thấy tinh thần, ý chí của quân và dân ta mà còn khẳng định tầm vóc của chiến thắng Điện Biên.
Tri ân những chiến công của cha anh để nhắc nhở thế hệ trẻ tiếp nối mạch nguồn yêu nước.
Triển lãm sẽ mở cửa đón người xem từ nay đến hết tháng 5 tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ năm nay nhiều thời tiết tại các địa phương trên cả nước.
Nhiều địa phương đã phải đối mặt với thời tiết khắc nghiệt.
Các tổ tuần tra kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông, công an các địa phương.
Trong quá trình làm nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đã đồng loạt tổ chức hỗ trợ nước mát, khăn lạnh cho người điều khiển phương tiện tham gia giao thông trên nhiều địa bàn.
Nhiệt độ ngoài trời lúc nóng đỉnh điểm vượt ngưỡng 40-41 độ C.
Miệt mài đội nắng, bám mặt đường, thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam sẵn sàng giúp đỡ người dân khi có yêu cầu.
Nước mát, khăn lạnh được phát miễn phí cho người dân.
Qua đó giúp người tham gia giao thông tỉnh táo hơn, tập trung hơn khi điều khiển phương tiện trong tiết trời nắng nóng gai gắt.
Mũ bảo hiểm không đạt chất lượng cũng được cảnh sát giao thông.
Hỗ trợ đổi sang mũ khác để đảm bảo an toàn cho người dân khi tham gia giao thông.
Tất cả với phương châm lúc dân cần là cảnh sát giao thông có, đâu dân khó có cảnh sát giao thông.
Vào cuối tháng 3 vừa qua, nhóm phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã đặt chân đến mảnh đất Nam Sudan.
Tại đây chúng tôi được chứng kiến nhịp làm việc khẩn trương.
Mang tính đặc thù trong môi trường quốc tế của những nữ sĩ quan công an Việt Nam.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại phái bộ Nam Sudan.
Trong nắng lửa của Nam Sudan, họ được ví như những bông hoa xương rồng vươn lên từ vùng đất cằn khô khắc nghiệt.
Tháng 8 năm 2023, Trung tá Nguyễn Thu Hà đặt chân tới mảnh đất châu Phi đầy nắng gió.
Malaka là nơi đầy bất ổn khi xung đột sắc tộc kéo dài.
Đây là nơi duy nhất trên thế giới có trại bảo vệ dân thường do Liên Hợp Quốc thành lập.
Và chịu trách nhiệm đảm bảo an ninh an toàn cho gần 40.000 người tị nạn.
Sau một tháng làm việc.
Tại Malacca, Trung tá Hà đã trúng tuyển vào vị trí sĩ quan hậu cần tại Sở Chỉ huy phái bộ ANMIS.
Phòng tôi hiện có 6 sĩ quan và mỗi một sĩ quan đến từ một nước khác nhau.
Thì đó là một điều rất là thú vị vì tôi ngoài việc học hỏi kinh nghiệm trong công tác chuyên môn.
Thì tôi cũng biết thêm được nhiều hơn về những văn hóa đặc sắc của từng nước.
Về phong cách, về tư duy suy nghĩ về con người của họ.
Và có một điều rất thú vị là ở đây ai cũng rất cởi mở.
Cũng như các nhân viên ở khắp nơi trên thế giới tới làm việc tại phái bộ ANMIS.
Hai nữ sĩ quan công an Việt Nam đều ở trong những căn phòng container cùng đồng nghiệp nước ngoài.
Họ luôn mạnh mẽ để thích nghi và thiết lập cuộc sống khoa học.
Trong hoàn cảnh thiếu thốn để hoàn thành công việc được giao.
Tôi thấy các sĩ quan cảnh sát Việt Nam tại phái bộ rất khiêm tốn, chăm chỉ, thân thiện và lịch sự.
Họ làm việc tích cực và sẵn sàng hợp tác với đồng nghiệp.
Trên mảnh đất Nam Sudan xa xôi, trong hành trình thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình.
Những nữ sĩ quan công an Việt Nam đã và đang viết nên câu chuyện đầy xúc động.
Món quà ấm áp mà họ nhận lại là những ánh mắt thân thương.
Nụ cười trìu mến của người dân Nam Sudan khi nhắc đến hai chữ Việt Nam.
Thưa quý vị, về với địa bàn xã, những chiến sĩ công an chính quy.
Mang theo cả những phương thức tuyên truyền mới đến với người dân.
Mạnh dạn ứng dụng công nghệ thông tin, sử dụng các tiện ích của đề án 06 và quá trình chuyển đổi số.
Nhờ đó hiệu quả của công tác dân vận được nâng cao rõ rệt, bộ mặt nông thôn dần thay đổi.
Điểm tựa bình yên ngày hôm nay là câu chuyện tại xã Viên Nội, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Gần với thế hệ trẻ chúng tôi thì các đồng chí cũng lồng.
Ghép vào nên là thu hút được rất là đông đảo người dân, vừa dễ tiếp nhận. Các cái thông tin.

Dân thì đa số là nông dân, tiếp cận các nguồn thông tin trên các cái mạng xã hội thì cũng vẫn còn rất nhiều hạn chế, nhưng anh em cũng.

Tôi có thể là lên đăng nhập ứng dụng VNeID ở trên ứng dụng điện thoại mà tôi sẽ gửi thông tin.
Đến cơ quan công an nhanh nhất và thuận tiện nhất.
Để mình làm sao cho cơ quan công an người ta cũng nắm được cái thông tin.
Về tình hình tội phạm ở trên địa bàn mình được nhanh nhất.
Các hội viên nhân dân thì đều rất là sử dụng cái điện thoại thông minh.
Nên qua đó cái phần tương tác nó sẽ thuận tiện hơn.
Các đồng chí công an viên cũng thường xuyên đăng bài hoặc là tuyên truyền trên đấy.
Để nâng cao cảnh giác cho nhân dân được nhiều hơn.
Về việc tổng kiểm tra.
Xử lý, giải quyết vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trật tự đô thị, trật tự công cộng trên địa bàn thành phố.
Từ khi lực lượng công an chính quy được về xã.
Thì cũng đã thay đổi được rất nhiều cái công việc.
Sử dụng các công nghệ thông tin mới.
Zalo, Facebook, rồi các cái nhóm thông tin tuyên truyền.
Thì thông qua đó cái việc nắm bắt các cái.
Sự việc.
Đang diễn ra, đang xảy ra trên địa bàn của xã.
Được nhanh chóng, kịp thời.
Để tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban xã.
Đề ra những cái biện pháp, giải pháp.
Để chúng ta thực hiện đạt cái hiệu quả.
Cao nhất và nhanh chóng nhất.
Với một cái khối lượng công việc rất là lớn.
Không chỉ là cái việc mà quản lý hành chính.
Mà cả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Rồi công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và quân số thì ít.
Thì chúng tôi phải xác định là phải chia việc ra.
Và cố gắng là giải quyết dứt điểm.
Việc nào xong việc đấy.
Thì khối lượng công việc của chúng tôi mới đạt đảm bảo.
Và gắn được với các chỉ tiêu công tác.
Và giữ gìn là trên địa bàn.
Giải quyết được các vụ việc phức tạp.
Và không để một xảy ra thành một cái điểm nóng.
Từ khi anh em triển khai về với địa phương.
Thì người dân cũng rất là quý, rất là tin yêu.
Cũng rất là hay hỗ trợ anh em.
Trong tất cả các cái mảng.
Từ đời sống vật chất.
Cũng như là tinh thần các cái công việc.
Người dân có tin.
Thì người ta mới báo lại anh em.
Tất cả những cái đời việc cái gì.
Có trong dân là anh em gần như là đều sẽ nắm được.
Nhà bán nước ở đây.
Hàng để đây có ai nhặt đâu.
Có phải kích đâu.
Mọi người dân đều có câu.
Tại sao mà ở đây là an ninh mà có cái gì đó?
Thế thì qua cái sự nỗ lực đấy.
Thì biết là các đồng chí đã có một cái gì đó.
Tuần tra này.
Ngày đêm này.
Hoặc là cho cam gì.
Hạn bớt đi nhiều.
Cái ngày cách đây vài ba năm về trước.
Thì ở đây hầu như cái gì cũng phải trông.
Rời ra là mất, bây giờ là không có.
4 năm qua.
Con đường xã đã quen bước chân các anh.
Mỗi ngày đều tự nhủ phải cố gắng nhiều hơn một chút.
Từ trước lạ thành sau quen.
Công việc ở môi trường mới.
Đã tôi rèn họ ngày càng trưởng thành.
Gắn bó bền chặt với miền quê này.
Bốn anh em chúng tôi là thứ nhất là không phải người địa phương.
Khi mà về cơ sở, đầu tiên đó là phải xác định là.
Mỗi cán bộ chiến sĩ.
Là phải có một cái bản lĩnh.
Vượt qua mọi cái thử thách khó khăn ban đầu.
Xuống dưới cơ sở gắn với địa bàn.
Bám sát dân vào từng ngõ, gõ từng nhà.
Lần ra đối tượng.
Thì lúc đó thì chúng ta mới nắm được, hiểu sâu được địa bàn.
Và gắn với người dân, tạo được sự tin yêu của người dân.
Thì chính người dân là những người ủng hộ giúp đỡ lực lượng công an.
Qua bao nhiêu khó khăn.
Đấy, lực lượng mỏng yếu.
Và thiếu như thế nhưng mà cũng.
Cố gắng lúc nào cũng có được sự ủng hộ của bà con nhân dân trên địa bàn.
Nên là lúc nào nhiệm vụ cũng sẵn sàng hoàn thành.
Và cũng cố gắng là hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo